Giá mía ở Quảng Ngãi tiếp tục giảm xuống 770.000 đồng một tấn. Đây là mức giá thấp nhất từ trước đến nay.
So với mức giá năm 2017 thì giá mía năm nay giảm từ 140.000 đến 200.000 đồng một tấn.
Với mức giá hiện tại trừ các khoản chi phí thì người trồng mía ở Quảng Ngãi đều đang rơi vào tình trạng hòa vốn hoặc thua lỗ.
Ông Đinh Văn Gót vừa thu hoạch diện tích mía của gia đình bán cho nhà máy đường Phổ Phong.
Năm nay, gia đình ông trồng gần 7 sao mía, thu hoạch được 17 tấn.
Với giá bán 693 đồng một tấn, sau khi trừ chi phí nhà máy đường cho ứng trước như tiền giống, phân bón, ông Gót chỉ còn 42 đồng mỗi tấn.
Đến thời điểm này, nông dân trong huyện Sơn Hà đã thu hoạch hơn 150 hectare mía bán cho nhà máy đường Phổ Phong.
Trong đó, diện tích do nhà máy đường hỗ trợ là hơn 80 ha.
Từ đầu vụ đến nay, nhà máy đã ba lần điều chỉnh giảm giá.
Thực tế giá mía hiện nay, nhà máy thu mua với giá 770 đồng một tấn.
Bán tự do, nông dân chỉ được mức giá 700 đồng một tấn.
Sau khi trừ các khoản chi phí thì nông dân trồng mía thua lỗ nặng.
Nó bất lợi cho nên là nhà máy vào vụ nó hơi chậm hơn so với năm trước.
Chính vì vậy cho nên là cái kế hoạch đốn chặt của các vùng mía trong toàn tỉnh thì đều thực hiện theo cái vào vụ lúc ban đầu.
Hiện nay thì.
Cái thị trường đường của nước ta thì đang hội nhập rất là lớn.
Cái việc mà đường nhập lậu thì hiện nay ở phía Nam và phía Bắc đều có rất là nhiều.
Chính vì thế cho nên là thực hiện cái việc mua giá mía thì nó cũng trên cơ sở là cái giá đường.
Xã Sơn Cao, huyện Sơn Hà là địa phương đi đầu của huyện trong việc thực hiện dồn điền đổi thửa, xây dựng cánh đồng mẫu lớn trên 40 hectare mía.
Có hợp đồng hỗ trợ cũng như bao tiêu sản phẩm của nhà máy.
Mía từ cánh đồng này được nhà máy đường Phổ.
Phong mua với giá 820 đồng một tấn.
Nhưng mức giá này người trồng mía vẫn bị lỗ hoặc hòa vốn.
Việc trồng mía không mang lại hiệu quả kinh tế.
Nhiều hộ dân trong xã đã tính tới việc bỏ trồng mía.
Hậu quả là địa phương vận động người dân dồn điền đổi thửa, xây dựng cánh đồng mẫu lớn.
Theo đề án đổi mới cơ cấu ngành nông nghiệp không thể thực hiện được.
Thì với cái giá mía hiện nay tôi nghĩ là công tác vận động tuyên truyền bà con tiếp tục gắn bó cây mía thì rất là khó khăn với địa phương.
Tại vì là cái giá cả nó không ổn định.
Chính vì thế là bà con hiện nay là cũng không có mặn mà với cây mía nữa.
Chính vì thế công tác vận động tuyên truyền bà con tiếp tục gắn bó với mía để mở rộng vùng nguyên liệu mía thì gặp vô cùng khó khăn.
Khi không tìm được đầu ra, nông dân tự loay hoay với tiêu thụ thì thiệt hại là không tránh khỏi.
Tuy nhiên, được ký kết thu mua, bảo trợ nhưng giá cả bấp bênh, phụ thuộc hoàn toàn vào đơn vị thu mua.
Nông dân vẫn chưa tránh được khó khăn.
Vụ mía năm nay, nông dân Quảng Ngãi vẫn tiếp tục điêu đứng trước giá mía giảm sâu từ đơn vị thu mua.
Với tình hình này, diện tích thu hẹp, nông nghiệp khó khăn khi tái cơ cấu là điều có thể thấy trước.